Hiện nay, môi trường của Việt Nam đang đứng trước nguy cơ bị ô nhiễm lớn.
Nguồn nước mặt ở một số nơi đã bị ô nhiễm nặng, nhất là ở các khu đô thị, xung quanh khu công nghiệp, làng nghề.
Việc sử dụng hóa chất bừa bãi đã khiến môi trường bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, việc chuyển đổi đất rừng, khai thác khoáng sản, tài nguyên cũng là một trong những nguyên nhân gây ảnh hưởng đến môi trường.
Đây là báo cáo tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về bảo vệ môi trường. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị.
Hiện cả nước có 283 khu công nghiệp với hơn 550.000 mét khối nước thải một ngày đêm.
Trong số 615 cụm công nghiệp thì chỉ có 5% hệ thống xử lý nước thải tập trung.
Hơn 500.000 cơ sở sản xuất, trong đó có nhiều loại hình sản xuất ô nhiễm môi trường, công nghệ sản xuất lạc hậu.
Bên cạnh đó, mỗi ngày các cơ sở y tế.
Đã phát sinh hơn 47 tấn chất thải nguy hại và 125.000 mét khối nước thải y tế.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhận định.
Tình trạng ô nhiễm môi trường, vi phạm pháp luật về ô nhiễm môi trường trong thời gian qua là rất nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến sự phát triển của cả nước và đời sống của người dân.
Tình trạng môi trường bùng phát hiện nay là hậu quả tồn tại từ nhiều năm.
Thực trạng ô nhiễm môi trường của chúng ta.
Những cái yếu kém, những cái thách thức vẫn còn hiện hữu.
Chưa có biện pháp giải quyết tập trung ở mọi cấp, mọi ngành.
Nhất là các địa phương đang là cơ quan quản lý trực tiếp.
Cấp giấy phép trực tiếp các dự án đầu tư xây dựng và quản lý lưu vực sông.
Bây giờ thì anh nói đủ thứ việc nhưng mà anh cấp phép.
Anh cơ quan quản lý nhà nước cả hệ thống thì trách nhiệm anh đến đâu trong việc này?
Phải rõ hơn. Đặc biệt là hệ thống Bộ Tài nguyên Môi trường.
Các sở tài nguyên môi trường, các chi cục quản lý môi trường và các cơ quan chức năng.
Tại hội nghị, lãnh đạo các bộ ngành địa phương đã báo cáo cụ thể.
Về tình trạng ô nhiễm môi trường và giải pháp xử lý hiện nay.
Tuy nhiên, hiện pháp luật về bảo vệ môi trường vẫn chưa đồng bộ.
Chưa chặt chẽ, thiếu nhiều quy định chi tiết, cụ thể.
các bộ ngành địa phương đã báo cáo cụ thể về tình trạng ô nhiễm môi trường